Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lào Cai cho biết, thực hiện công điện của Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo các hiệp hội du lịch và công ty kinh doanh du lịch đang hoạt động tại địa phương tạm ngừng xuất nhập cảnh du khách.
Đến các vùng của Trung Quốc có dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra và tại các cửa khẩu trên địa bàn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra, Sở Văn hóa Du lịch huyện Hà Khẩu.
Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc đã gửi cơ quan chức năng phía Lào Cai thông báo khẩn cấp nêu rõ từ ngày 26 tháng 1.
Các công ty du lịch tạm ngừng xuất nhập cảnh khách du lịch. Đối với ngành du lịch, đây sẽ là tổn thất lớn, mong các bên thông cảm.
Thời gian cụ thể để khôi phục hoạt động du lịch sẽ được thông báo sau.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai cũng có văn bản chỉ đạo các hiệp hội du lịch và các công ty kinh doanh du lịch.
Đang hoạt động ở địa phương, không tổ chức đưa du khách đến các vùng có dịch viêm phổi cấp do virus corona mới gây ra tại Trung Quốc.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ cho du khách đã đặt tour nhưng bị hủy bỏ chuyến đi theo yêu cầu.